Ngày hôm nay hai tháng 5, Công an tỉnh Đồng Nai đã lập hồ sơ chuyển gần 140 đối tượng cho Công an tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đây là những đối tượng do công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ tại sòng bạc quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Ở khu vực giáp danh giữa ba tỉnh Đồng Nai, Bình Thuận và Lâm Đồng.
Trước đó khoảng 17 h ngày 1 tháng 5, Công an tỉnh Đồng Nai đã đột kích bắt tụ điểm đánh bạc quy mô lớn.
Bằng hình thức lắc tài xỉu và đá gà tại thôn 10 xã Đa Cai, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bao vây khống chế gần 140 đối tượng, thu giữ hơn 370 triệu đồng.
Xe ô tô, hơn 100 xe mô tô cùng nhiều tăng vật.
Tụ điểm đánh bạc này do Nguyễn Quang Tôn, 41 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Nai.
Cùng hai đối tượng chưa rõ lai lịch ngụ tỉnh Bình Thuận tổ chức.
Các đối tượng này thường thay đổi địa điểm ở khu vực rừng núi nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.